Để phục vụ người dân đi lại dịp nghỉ lễ Quốc khánh ngày 2 tháng 9 năm nay, ngành đường sắt đã lập thêm nhiều tàu địa phương trên các tuyến, đồng thời giảm giá vé cho hành khách đăng ký trước tùy theo thời điểm mua và cự ly di chuyển.
Cụ thể, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội sẽ lập thêm tàu đi Lào Cai, Vinh, Đồng Hới. Trong đó, tuyến Hà Nội Lào Cai lập thêm tàu SP7 xuất phát tại Hà Nội ngày 1 tháng 9 và tàu SP8 xuất phát tại Lào Cai vào ngày 4 tháng 9.
Tuyến Hà Nội Vinh lập thêm tàu NA3 xuất phát tại Hà Nội ngày 1 tháng 9 và tàu NA4 xuất phát tại Vinh ngày 4 tháng 9.
Tuyến Hà Nội Đồng Hới lập thêm tàu QB1 xuất phát tại Hà Nội ngày 1 tháng 9 và tàu QB2 xuất phát tại Đồng Hới ngày 4 tháng 9.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn lập thêm tàu từ Sài Gòn đi Phan Thiết, Nha Trang, Quy Nhơn và ngược lại.
Theo đó, ngày 1 tháng 9, lập tàu SNT 10 xuất phát tại Sài Gòn lúc 22 h 50 phút đến Nha Trang lúc 8 h 5 phút.
Tàu SQN 4 xuất phát tại Sài Gòn lúc 23 h 15 đến Quy Nhơn lúc 13 h 22 phút.
Ngày 2 tháng 9 lập tàu SPT 6 xuất phát Sài Gòn lúc 8 giờ 20 phút đến Phan Thiết lúc 12 giờ 9.
Ngày bốn tháng 9 lập tàu SNT 11 xuất phát Nha Trang lúc 23 h 25 đến Sài Gòn lúc 8 h 45 phút.
Tàu SQN 3 xuất phát Quy Nhơn lúc 17 h 30 đến Sài Gòn lúc 8 h 12 phút.
Tàu SPT 5 xuất phát Phan Thiết lúc 13 h 50 đến Sài Gòn lúc.

Để khuyến khích người đi tàu, ngành đường sắt đã giảm 20% tới 50% đối với một số loại vé.
Cụ thể ở chiều Sài Gòn đi Hà Nội, loại vé thấp nhất là ngồi cứng tàu TN2 giá 578.000 đồng.
Nếu mua trước 60 ngày giảm 50% chỉ còn 289 đồng.
Đồng thời hành khách là người cao tuổi được giảm thêm 15%, sinh viên giảm 10%.